Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã long trọng tổ chức gặp mặt nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhấn mạnh vai trò và những đóng góp lớn lao của Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, hơn 70 năm cống hiến cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng không chỉ là nhà chính trị kiên định mà còn có những đóng góp quý giá về lý luận, làm sáng tỏ và phong phú hơn tư tưởng Hồ Chí Minh về xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã và đang có nhiều hoạt động thiết thực.
Giáo dục thế hệ trẻ không ngừng học tập, tu dưỡng đạo đức cách mạng, góp phần thực hiện thắng lợi công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước trong giai đoạn mới.